Hiện đại. Thưa quý vị và các đồng chí, với quyết tâm chính trị cao, công tác triển khai nghị quyết 12 của Bộ Chính trị được Công an tỉnh Nam Định thực hiện khoa học, bám sát mục tiêu yêu cầu, nội dung, định hướng lộ trình xây dựng lực lượng công an nhân dân theo từng giai đoạn.
Công an các đơn vị địa phương đã ban hành kế hoạch tích cực khẩn trương đẩy nhanh thực hiện nhằm bảo đảm tiến độ chất lượng.
Kế hoạch số 1300 của Công an tỉnh Nam Định đã cụ thể hóa đề án số 10 của Bộ Công an về xây dựng lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đã tạo sự chuyển biến mạnh mẽ, sâu sắc, toàn diện.
Nghị quyết 12 là cơ sở để định hướng chỉ đạo xây dựng phát triển lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Công an tỉnh Nam Định đã tham mưu Tỉnh ủy Nam Định ban hành nghị quyết số 13 NQTU, đồng thời xây dựng triển khai kế hoạch số 76 KHDUCA.
Để cụ thể hóa mục tiêu, lộ trình xây dựng lực lượng công an tỉnh Nam Định đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, góp phần đắc lực phục vụ các mục tiêu phát triển toàn diện tỉnh Nam Định ngày càng giàu mạnh.
Xác định rõ lộ trình phát triển, tỉnh Nam Định đã và đang đặc biệt quan tâm tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy, lấy phòng ngừa là chính, ứng phó kịp thời với mọi tình huống sự cố.
Bảo đảm tính mạng của người dân lên trên hết trước hết, giảm thiểu thiệt hại về tài sản ở mức thấp nhất.
Góp phần phát triển bền vững về kinh tế, văn hóa, xã hội.
Trong những năm gần đây thì có lẽ là cái sự quan tâm của chính phủ, rồi của Bộ Công an và đặc biệt là Tỉnh ủy, Ủy ban dân tỉnh rất quan tâm, lãnh đạo chỉ đạo cái lực lượng phòng cháy cháy trong toàn tỉnh. Thì.
Có lẽ rằng là đối với lực lượng công an cũng là có được quan tâm rất là đặc biệt.
Việc triển khai cái nghị quyết.
Các kế hoạch từ Đảng ủy, giám đốc đến đơn vị phòng cháy cháy là thực hiện rất là bài bản, rất là chi tiết, cụ thể.
An toàn về phòng cháy chữa cháy góp phần rất quan trọng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự và phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.
Vì vậy trong thời gian vừa qua, các cấp ủy Đảng, chính quyền luôn quan tâm lãnh đạo chỉ đạo các phòng, ban, ngành, đoàn thể cũng như là các cơ quan đơn vị và các tầng lớp nhân dân.
Tham gia tích cực và thực hiện nghiêm công tác phòng cháy chữa cháy tại cơ quan đơn vị cũng như là tại địa phương.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Nam Định đã kịp thời tham mưu, triển khai thực hiện, bảo đảm tiến độ chất lượng các nội dung công tác về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chủ động tăng cường, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, xây dựng phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Với nhiều mô hình hay, cách làm mới, công tác quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy, nhất là nắm tình hình, hướng dẫn, kiểm tra địa bàn, được triển khai thực hiện đồng bộ, chất lượng.
2022 đã phối hợp kiểm tra trên 7.000 lượt cơ sở, hướng dẫn cơ sở thực hiện gần 7.800 biện pháp an toàn phòng cháy chữa cháy, tai nạn, sự cố, đã xử lý, đề xuất xử lý vi phạm hành chính 221 trường hợp với tổng số tiền phạt trên 6,3 tỷ đồng.
Tạm đình chỉ 79 trường hợp và đình chỉ 3 trường hợp đối với các cơ sở vi phạm hành chính về phòng cháy chữa cháy.
Rà soát lại tất cả các cơ sở karaoke trên địa bàn không đáp ứng là phải ra các cái quyết định để không cho đình chỉ hoạt động.
Đây là một cái sự phòng ngừa rất tốt để chúng ta làm tốt cả hai cái vai trò, vừa công tác phòng cháy cháy, vừa cái công tác rà soát, cái đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Thời gian qua, các cấp ủy.
Tổ chức Đảng, cán bộ, đảng viên, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an tỉnh Nam Định đã nắm vững quan điểm chỉ đạo, mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp.
Từ đó thống nhất cao về nhận thức, tư tưởng và hành động thực hiện công tác phòng cháy và chữa cháy thường xuyên, liên tục, ở mọi nơi, mọi chỗ.
Phòng cháy chữa cháy là trách nhiệm của các cấp các ngành và của toàn thể nhân dân.
Hiện tại chúng tôi đang tập trung rất cao để phát động mạnh mẽ hơn nữa cái phong trào để làm sao mà đưa cái công tác phòng cháy đến từng hộ gia đình trên địa bàn và huy động được sức mạnh của dân tham gia cái công tác phòng cháy và chữa cháy cũng như công tác cứu nạn cứu hộ để mục tiêu chính là giảm thiểu thấp nhất thiệt hại về người và tài sản. Trong năm qua, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Nam Định đã rà soát.
Xây dựng bổ sung gần 1.200 phương án chữa cháy, gần 740 phương án cứu nạn cứu hộ, phối hợp tổ chức thực hiện 128 phương án chữa cháy, cứu nạn cứu hộ tại các cơ sở có nguy hiểm.
Xây dựng phương án huy động dụng cụ, trang thiết bị chữa cháy rừng, phương án bảo đảm an ninh trật tự, các sự kiện chính trị, văn hóa xã hội trên địa bàn. Hướng dẫn Ủy ban Nhân dân cấp xã tổ chức thực tập 12 phương.

Tổ chức tốt công tác huấn luyện nghiệp vụ chữa cháy và cứu nạn hộ cho cán bộ chiến sĩ chữa cháy và cứu nạn hộ nhằm trang bị cho mỗi cán bộ chiến sĩ thực hiện cái nhiệm vụ chữa cháy cứu nạn hộ nắm.
Có được cái thao tác chiến kỹ thuật và thao tác sử dụng thành thạo các trang thiết bị phương tiện sát với cái tình hình thực tế có thể xảy ra.
Nhằm xây dựng cho cán bộ sĩ có được những cái bài học trong cái công tác phối hợp triển khai kỹ chiến thuật chữa cháy và cứu nạn hộ.
Thực tập phương án chữa cháy là một quy định bắt buộc của pháp luật, được thực hiện định kỳ hàng năm đối với mỗi cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp nhằm chủ động trong xử lý các tình huống cháy nổ có thể xảy ra tại cơ sở.
Đồng thời, trang bị kiến thức, quy trình xử lý tình huống cháy nổ cho các lực lượng và những người làm việc tại cơ sở đó.
Với chức năng quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên địa bàn tỉnh.
Trong năm 2022, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh đã phối hợp tổ chức thực tập trên 120 phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Với sự tham gia của gần 8.000 người là cán bộ, nhân viên, đội viên, đội phòng cháy chữa cháy cơ sở, các chủ hộ gia đình, cơ sở kinh doanh sản xuất trên địa bàn tỉnh.

Đã xảy ra 4 vụ cháy tại cơ sở sản xuất kinh doanh và nhà dân. Để tăng cường các biện pháp bảo đảm an toàn.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trong tình hình mới, nhằm hạn chế đến mức thấp nhất số vụ cháy.
Nổ xảy ra và thiệt hại do cháy nổ gây ra. Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Công an tỉnh đã tập trung tuyên truyền, hướng dẫn các địa phương triển khai xây dựng mô hình tổ liên.
Gia an toàn phòng cháy chữa cháy, điểm chữa cháy công cộng. Đến nay, trên địa bàn tỉnh đã xây dựng.
Được 157 tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy, 101 điểm chữa cháy công cộng, đồng thời vận động.
Hàng chục nghìn hộ gia đình trang bị các phương tiện chữa cháy ban đầu, tháo dỡ chuồng cọp, mở lối.
Thoát nạn thứ hai. Quá trình triển khai mô hình, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh và công an các địa phương đã hướng dẫn xây dựng nội quy, quy chế hoạt động.
Đồng thời trang bị kiến thức, kỹ năng về phòng cháy chữa cháy cho các thành viên.
Khi một nhà xảy ra sự cố cháy nổ thì sẽ báo động tới các hộ gia đình nằm trong tổ liên gia biết.
Để kịp thời hỗ trợ về lực lượng và phương tiện nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại về người.
Và tài sản do cháy nổ gây ra. Mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy sẽ góp phần tăng.
Cường đoàn kết trong cộng đồng khu dân cư. Là phải hiểu biết được là cái nguyên nhân xảy ra cháy là do bất cẩn của.
công an tỉnh và công an các địa phương đã hướng dẫn xây dựng nội quy quy chế hoạt động
Rất là nhiệt tình và sẵn sàng coi như là nhận lệnh bất cứ lúc nào khi nghe cái tiếng còi của chúng tôi là.
Anh em đều ra mỗi người một nhiệm vụ và mang các cái dụng cụ đi để phòng cháy chữa cháy.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ luôn xác định chữa cháy, cứu người bị nạn.
Là chức năng nhiệm vụ, là mệnh lệnh từ trái tim. Cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ, mỗi lần có sự cố cháy nổ phải thật nhanh.
Lao vào biển lửa để dập lửa cứu người. Ý thức được rằng sẽ đối mặt với nguy hiểm.
Với những yếu tố bất ngờ có thể xảy ra, nhưng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn.
Cứu hộ không nề hà, sẵn sàng xả thân chiến đấu với giặc lửa, kịp thời ngăn chặn nguy cơ đám cháy.
Có thể lan rộng, bùng phát sang nhà dân, công trình bên cạnh. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ luôn thể hiện tinh thần quả cảm, thậm chí sẵn sàng hy sinh.
Đó là phẩm chất, là danh dự của những người mang trên mình trọng trách của một nghề nguy hiểm.
Tôi thấy rằng cái trách nhiệm của ngành cũng như thể là bà con nhân dân ta đồng lòng trong cái việc phòng cháy chữa cháy này.
Thì tôi tin rằng tới đây có thể mình cố gắng mở rộng hơn nữa cái phong trào này.
Và để.
Tạo lên cái sự bình yên cho bà con nhân dân.
Lấy người dân làm trung tâm và thể hiện chủ thể của công tác này.
Chúng tôi đều ý thức được việc đối mặt với nguy hiểm, với những yếu tố bất ngờ có thể xảy ra.
Đã như không nề hà, sẵn sàng chiến đấu với giặc lửa.
Nhằm hạn chế về thiệt hại về người, về tài sản cho nhà nước và nhân dân.
Trong lộ trình xây dựng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Công an tỉnh Nam Định đang đẩy mạnh và nâng cao chất lượng hiệu quả.
Việc thực hiện số hóa và chuyển đổi số trong lực lượng.
Thực hiện cải cách các thủ tục hành chính, ứng dụng khoa học công nghệ thông tin.
Chuyển đổi số để giải quyết 100% thủ tục hành chính về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân trong thực hiện quy định về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Nắm bắt xu thế, đánh thức tiềm năng.
Khơi dậy khát vọng phát triển.
Đó vừa là mục tiêu, vừa là động lực để lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Nam Định phấn đấu để sớm về đích.
Hoàn thành các chỉ tiêu theo tinh thần nghị quyết 12 đã đề ra.
Chương trình Nghị quyết 12 tuần này cũng xin được kết thúc tại đây.
Quý vị có thể xem lại các chương trình trên INTV Go.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo.